Ngay sau khi kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành phiên họp thứ 50 để xem xét cho ý kiến về một số nội dung quan trọng.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội cho biết trong phiên họp lần này.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về việc giao kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương.
Giai đoạn 2016-2020 cho Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Cho ý kiến về dự thảo nghị quyết về thuế xuất, thuế giá trị gia tăng đối với phân bón.
Các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Cho ý kiến về việc tiếp tục thực hiện chế độ phụ cấp thâm niên nhà giáo.
Cho ý kiến về việc trình Quốc hội phê chuẩn bổ nhiệm nhân sự.
Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, xem xét công tác nhân sự khác nếu có.